Cách đây 78 năm, cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ đã bùng nổ, nhân dân và quần chúng cách mạng đã nổi dậy đấu tranh giành chính quyền dưới sự lãnh đạo của Xứ ủy Nam Kỳ.
Cuộc khởi nghĩa là bước đầu đấu tranh bằng võ lực của dân tộc ở một nước Đông Dương, tạo tiền đề để tiến tới cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đêm 22, rạng sáng ngày 23 tháng 11 năm 1940, khởi nghĩa Nam Kỳ bùng nổ, cả Nam Kỳ rung chuyển dưới sức nổi dậy của quần chúng cách mạng.
Cuộc khởi nghĩa nổ ra ở 20 trên 21 tỉnh thành phố ở Nam Kỳ.
Trong bão táp cách mạng, lá cờ đỏ sao vàng lần đầu được giương cao trong các cuộc biểu tình, tiến công đồn bốt ở Mỹ Tho, Gia Định.
Tuy chỉ diễn ra trong một thời gian ngắn, nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ là cuộc khởi nghĩa vũ trang có phạm vi rộng nhất và mức độ quyết liệt nhất kể từ khi thực dân Pháp xâm lược nước ta.
Cùng với khởi nghĩa Bắc Sơn, khởi nghĩa Nam Kỳ là tiếng súng.
Báo hiệu cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc, là bước đầu tranh đấu bằng võ lực của các dân tộc ở một nước Đông Dương, tạo tiền đề tiến tới Cách mạng tháng 8 năm